Từ ngày 25 tháng 1, trạm thu phí km số 763+800 quốc lộ 1 tại Quảng Trị sẽ thực hiện miễn giảm phí cho hơn 10.000 phương tiện đăng ký trong phạm vi 10 km quanh trạm.
Hiện công ty trách nhiệm hữu hạn BOT Quảng Trị đang triển khai việc thông báo rộng rãi, hướng dẫn chủ phương tiện thực hiện các thủ tục để việc miễn giảm giá phí diễn ra theo đúng kế hoạch.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Quảng Trị.
Việc cấp thẻ miễn giảm giá phí được thực hiện ngay tại trạm bot Quảng Trị.
Khi đến nhận thẻ, chủ phương tiện cần xuất trình bản gốc các giấy tờ liên quan, gồm giấy chứng nhận đăng ký phương tiện, chứng minh nhân dân và sổ hộ khẩu để đối soát.
Chủ phương tiện chỉ mất vài phút để hoàn tất các thủ tục nhận thẻ giảm giá dịch vụ BOT.
Gia đình mức trả là 18.000, giá vé như vậy cũng chấp nhận được. Quá trình từ khi bắt đầu làm thủ tục đến khi nhận được xong thủ tục là rất nhanh và gọn.
Hiện có hơn 10 phương tiện nằm trong phạm vi 10 km quanh trạm thu phí BOT Quảng Trị sẽ được giảm giá khi qua trạm.
Trong đó các loại xe buýt giảm 100%, các loại phương tiện không sử dụng để kinh doanh giảm 50%, các loại phương tiện khác giảm 40%.
Việc giảm giá thẻ nói trên được áp dụng từ ngày 25 tháng 1 năm 2018.
Tuy nhiên, nhiều chủ xe vẫn còn gặp một số khó khăn.
Khi đăng ký làm thủ tục giảm giá tại trạm thu phí.

Không có trong danh sách cho nên dẫn đến là một số khách hàng là họ thắc mắc rồi bức xúc cho nên.
Mặc dù là cũng cán bộ nhân viên của trạm đã giải thích cái vấn đề này nhưng mà nhiều lúc khách hàng họ vẫn chưa hiểu và chưa đồng tình. Bên cạnh việc cấp thẻ miễn giảm phí.
Công ty trách nhiệm hữu hạn BOT Quảng Trị đang triển khai lắp đặt hệ thống thu phí tự động không dừng.
Dự kiến quý 2 năm 2018 sẽ đưa vào hoạt động.
Hệ thống tự động này sẽ giúp việc thu phí nhanh hơn, giúp việc lưu thông thuận lợi, tiết kiệm thời gian cho người điều khiển phương tiện.